Những ngày này, cùng với lực lượng công an toàn quốc, Công an tỉnh Đồng Nai đang thực hiện đợt cao điểm đấu tranh trấn áp các loại tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Kỷ Hợi năm 2019.
Trong đó, qua việc đấu tranh mạnh với tội phạm kinh tế môi trường đã phát hiện ngăn chặn nhiều vụ vi phạm nghiêm trọng, góp phần ổn định thị trường và bảo đảm sức khỏe người tiêu dùng.
Phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại Đồng Nai. Bất ngờ kiểm tra cơ sở do ông Lê Thái Dũng ở xã Bảo Hòa, huyện Xuân Lộc, lực lượng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đồng.
phản ánh của phóng viên thời sự truyền hình nhân dân tại đồng nai
Giáp Tết này. Chủ động lên danh sách các đối tượng có dấu hiệu vi phạm pháp luật nghiêm trọng về an toàn thực phẩm.
Qua đó đã phát hiện được một số vụ việc vi phạm nghiêm trọng như là giết mổ heo chết, heo bệnh tại huyện Xuân Lộc, tại phường Long Bình, thành phố Biên Hòa.
Và tiếp tục từ nay tới Tết và cũng như là sau Tết thì anh em tiếp tục tăng cường công tác nắm tình hình để phát hiện xử lý nghiêm các hành vi vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm.
ngoài ra trong những ngày giáp tết

Việc kiểm soát xử lý chất thải tại các doanh nghiệp cũng được tăng cường.
Trong khi đó, lực lượng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Đồng Nai đã tăng cường phối hợp với các ngành liên quan.
Đấu tranh với tình trạng buôn lậu, gian lận thương mại để ổn định thị trường.
Chỉ trong hơn một tháng qua đã phát hiện 13 vụ vi phạm, trong đó nhiều vụ nghiêm trọng.
Đặc biệt chúng tôi phát hiện một số vụ kinh doanh khí hóa lỏng là không đảm bảo an toàn.
Chúng tôi đã đề nghị Ủy ban tỉnh tịch thu 96.000 cái lít dầu.
Pha lẫn tạp chất và một số vụ là kinh doanh ga có biểu hiện là không đảm bảo an toàn vệ sinh về an toàn phòng cháy chữa cháy.
Chẳng hạn như cái hiện tượng là mài vỏ, tức là mài cái tên thương hiệu và cắt cái quai để bơm các loại ga không đảm bảo an toàn về phòng cháy chữa cháy.
Đây là một vấn đề hết sức nguy hiểm.
Nếu như chúng ta không phát hiện, không đấu tranh, không ngăn chặn kịp thời.
Thì trong dịp Tết này để nhân dân mà sử dụng.
Cái việc cái ga này thì rất dễ.
Để cháy nổ trên địa bàn tỉnh.
Để bảo đảm ổn định thị trường vệ sinh an toàn thực phẩm.
Những ngày này, lực lượng cảnh sát kinh tế môi trường công an tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục thực hiện đợt cao điểm.
Trong đó chú trọng các tuyến địa bàn trọng điểm về buôn lậu, gian lận thương mại và giết mổ, vận chuyển gia súc trái phép.